Nhất là tỉnh Khánh Hòa gần 5.000 hecta. Các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Ninh Thuận, mỗi tỉnh có từ 2.000 đến 2.500 hecta. Ngày ấy, vùng cát trắng Nam Trung Bộ xuất hiện không ít tỷ phú. Họ dung dị cần mẫn ngày đêm trên những đìa tôm.
Nhưng phải nói rằng, hầu hết khu vực nuôi ở Nam Trung Bộ này đều mang tính tự phát, chưa được đầu tư đúng mức về cơ sở hạ tầng phục vụ nuôi trồng, khiến môi trường bị ô nhiễm, dịch bệnh liên miên, người nuôi tôm điêu đứng.
Trắng. Nhưng năm nay, sản lượng giảm 72 tấn so với năm 2015. Khó khăn lớn nhất là cái nguồn giống thì cái lượng thức ăn thừa bã thải ra thì nó cũng có dấu hiệu là ô nhiễm. Từ cái ô nhiễm đó nó.
Dẫn đến là cái dịch bệnh nó cũng thường xuyên là tái diễn. Thì vấn đề nuôi của các hộ cũng gặp khó khăn. Thứ nhất là về môi trường thì càng ngày nó cũng có cái ô nhiễm. Thứ hai là vấn đề dịch bệnh, rồi vấn đề con giống và vấn đề đầu ra của tôm thì cũng khó khăn.
Thực trạng của nghề nuôi tôm Nam Trung Bộ là vậy. Họ đơn độc, không biết chống trả thế nào khi dịch bệnh, khi nguồn nước bị ô nhiễm xảy ra.
Ở tỉnh Phú Yên cũng nằm trong tình trạng đó, người nuôi tôm điêu đứng vì ô nhiễm. Nhiều lắm chứ.
Còn ở nhà đây là chết cũng tính ra là nhiều, cũng là tổng cộng mà nói tại vì do cái số mà dạt thúi kia nọ rồi thành cho nên bán số lượng cũng bán gần 200 triệu mà.
Nó có nhiều nguyên nhân. Cái thứ nhất là ô nhiễm môi trường nên nó chết, nó có thời gian trung bình.

Trước thực trạng đó, chính quyền tỉnh Phú Yên khuyến khích người nuôi tôm chuyển hướng, diện tích nuôi đã lên đến hơn 2.000 hecta. Tập.
Trung ở 4 vùng quy hoạch trọng điểm, chủ yếu là vùng nuôi tôm ở cửa sông trên cát.
Như ông Nguyễn Tri Phương, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, bộc bạch với chúng tôi.
Con tôm sú thì Phú Yên mình trước năm 2002, 03 thì rất mạnh.
Tuy nhiên con tôm sú này thì nó rất là nhạy với cái môi trường.
Bây giờ là 90% diện tích của mình là nuôi tôm thẻ, cho nên vẫn xác định con tôm thẻ là con chủ lực trong thời gian tới của tỉnh Phú Yên.
Cái con thứ hai ở vùng biển mà đã quy hoạch khoảng trên 1.600 hecta nuôi ở cái vùng biển là con tôm hùm.
Thì Bộ Nông nghiệp cũng đã giao cho Phú Yên là cố gắng là xây dựng từng bước đi một, một là quy hoạch thì đã quy hoạch rồi nè.
Quy hoạch tổng thể, xác định vùng đã rồi, quy hoạch rồi.
Cái thứ hai nữa là đa dạng cái.
Cái mô hình nuôi.
Tức là con tôm hùm bây giờ định hướng bây giờ không chỉ nuôi ở cái vùng vịnh, vùng biển kín mà giờ hướng ra cái vùng biển mở.
Thì để nuôi nó nhiều nhiều hơn, mạnh hơn.
Và đưa cái công nghệ cao vào.
Hai nữa là nuôi trên bờ.
Thì cả hai cái đó đều đã thực hiện nhưng bây giờ nó chưa đại trà thôi.
Chứ nuôi trên bờ thì một số tỉnh, đặc biệt là ở tỉnh Khánh Hòa hay là viện nghiên cứu trồng bang, người ta cũng đã làm thử nghiệm và cũng có hiệu quả ban đầu.
Thì Phú Yên cũng đã đưa vào quy hoạch, Bộ Nông nghiệp phê duyệt và tỉnh Phú Yên trên cơ sở đó phê duyệt là Phú Yên đến năm 2020 thì cũng sẽ đưa vào nuôi từng bước và đến 30 thì khoảng 70 hecta nuôi tôm hùm trên bờ.
Tôm thẻ chân trắng một năm nuôi hai vụ.
Năm 2012, sản lượng đạt hơn 8.000 tấn trên hecta trên năm.
Con người ta cải tạo để mà người ta làm một cái vụ tôm và hầu như là thắng.
Và cái thu nhập của vụ tôm thắng này có.
Nhiều khi nó bằng hoặc cao hơn cả một cái chu kỳ sản xuất muối trong năm đấy.
Thế cho nên là cái việc này Ủy ban nhân dân thị xã hoàn toàn ủng hộ và vẫn khuyến khích người dân để mà tiếp tục sản xuất trong thời gian đến.
Đầu tháng 1 năm 2017, tỉnh Phú Yên thông qua quy hoạch tổng thể nuôi trồng thủy sản đến năm 2000.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên giao nhiệm vụ cho các địa phương quy hoạch chi tiết các vùng nuôi tập trung.
Diện tích nuôi tôm là 3.700 hecta và nước Lợ là vùng nuôi chủ lực với gần 2.000 hecta tôm thẻ chân trắng và hơn 300 hecta tôm sú.
Và hướng đi cho con tôm cũng khác hẳn.
Nói như một giám đốc doanh nghiệp thì.
Nói chung là Đắc Lộc đã nhìn nhận ra là thị trường bên ngành thủy sản là rất nhiều đối tác.
Nhưng mà định hướng của thủy sản Đắc Lộc vẫn là.
Là bên Nhật Bản.
Biết rằng là Nhật Bản là có những cái khắt khe trong cái công nghệ.
Vì vậy mà càng khắt khe thì đó là một cái để cho thủy sản Đắc Lộc định hướng và là tiếp tục nỗ lực phấn đấu để làm sao mà là.
Mình được nước bạn ưa chuộng, và khi đã chứng minh được điều đó thì không những là nước Nhật và mình cũng đưa được cái thủy sản của mình qua.
Mỹ hay là châu Âu.
Mục tiêu của thủy sản Đắc Lộc là tạo ra cái sản phẩm chất lượng để mà đưa cái sản phẩm của thủy sản của Phú Yên cũng như là cái thị trường thủy sản Việt Nam.
Để cạnh tranh được tất cả các nước trên thị trường và được công nhận rằng là thủy sản Việt Nam là một trong những là thủy sản sạch và chất lượng cao.

Công ty Đắc Lộc đưa ra thị trường là rất là tốt và uy tín. Thì về vấn đề là ngoài ra bên cạnh đó là doanh nghiệp tư nhân Đắc Lộc.
đánh giá của bà con nuôi tôm ở tỉnh phú yên cũng như là khu vực miền trung về chất lượng sản phẩm của công ty đắc lộc